Lại có thêm một đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ đã bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 5 trên quốc lộ 14 thuộc địa bàn ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Vào thời điểm trên, tổ công tác tại chốt phát hiện Trương Thái Hào, 45 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh, tạm trú tại xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, điều khiển xe mô tô chạy theo hướng từ thành phố Đồng Xoài đi huyện Bù Đăng nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hào chỉ xuất trình được một giấy phép lái xe của mình.
Lúc này đồng chí Lê Ngọc Sáng, công an viên xã Đồng Tiến đã thông báo và giải thích cho Hào biết địa bàn xã Đồng Tiến vẫn đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch COVID-19.
Hào đã bị lập biên bản vì vi phạm khi ra khỏi nhà không có lý do cần thiết.
Sau đó Hào đã bỏ đi.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, Hào quay lại chốt, la hét gây mất trật tự và yêu cầu đồng chí Sáng trả lại giấy phép lái xe cho mình.
Tiếp đó vung dao chém thẳng vào người đồng chí Sáng.
Nhanh chóng đồng chí Sáng đã kịp thời phản ứng, đỡ văng con dao trên tay Hào.
Đối tượng Hào đã bỏ chạy.
Ngay trong đêm, Hào được triệu tập đến trụ sở công an để trình báo và bị tạm giữ ngay sau đó.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm, hiện thành phố đang điều trị cho 40.133 F tại các cơ sở y tế.
F đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà và 20.604 F đang cách ly theo dõi điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung quận huyện.
Thành phố cũng đã tổ chức hơn 400 trạm y tế lưu động để chăm sóc, theo dõi sức khỏe F khi điều trị chăm sóc tại nhà.
Khi xét nghiệm test nhanh và phát hiện F, các trạm y tế lưu động sẽ nắm bắt thông tin nhanh và xử lý kịp thời.
Góp phần giảm tải cho bệnh viện.
Thành phố cũng triển khai chương trình thử nghiệm điều trị thuốc Monopiravir có kiểm soát dành cho bệnh nhân Covid-19 có triệu chứng nhẹ.
Tổ chức cấp các túi thuốc dành cho f điều trị chăm sóc tại nhà.
Túi thuốc A bao gồm thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể trạng. Túi thuốc B có thuốc kháng viêm và thuốc kháng đông được sử dụng theo chỉ định của các bác sĩ.
Gói thuốc C chứa thuốc kháng virus Monopiravir, thuốc này đang trong giai đoạn thử nghiệm điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trong sáng nay 31 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Trung tâm An sinh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi đã vận động được 1.846.425 túi an sinh, mỗi túi quà trị giá 300.000 đồng để cấp phát cho các hộ dân khó khăn trên địa bàn tp Hcm.
Báo cáo tại buổi làm việc với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đại diện Trung tâm An sinh Tp hcm cho biết.
Đến thời điểm hiện tại đã vận động được hơn 20.000 chủ nhà trọ miễn giảm giá thuê cho 273.728 phòng trọ.
Nhằm chia sẻ khó khăn của người thuê trọ. Tổ chức chăm lo hỗ trợ cho 28.679 bệnh nhân F đang điều trị cách ly tại nhà.
Bằng các túi an sinh gồm nhu yếu phẩm thiết yếu, thuốc, bình CO2 và được các tổ tư vấn điều trị tại địa phương tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là làm sao có sự kết nối giữa người lao động khó khăn đã có quản lý với người lao động khó khăn mới phát sinh.
Phân biệt hộ đã được hỗ trợ nhiều, hỗ trợ ít.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh vận động kêu gọi hàng xóm chia sẻ lẫn nhau.
Người Sài Gòn thương nhau kêu gọi F đã khỏe tham gia phục vụ để cùng huy động nguồn lực chống dịch.
Từng bước trả lại đúng chức năng của từng lực lượng, tránh làm mất sức và hao tổn lực lượng cán bộ, công chức đang tham gia công tác phòng chống dịch bệnh.
Lập những tổ phản ứng trên mạng giao đoàn thanh niên ghi nhận, xác minh và cứu đói phản hồi.
Chăm sóc người mắc Covid-19 tại nhà, nhiều chuyên gia khuyến cáo người nhiễm Covid-19 không nên ôm ấp chó mèo trong nhà.
Vì các vật nuôi này có thể làm lây lan sang những người khác không mắc Covid-19.
Dù đến nay chưa có bằng chứng thật rõ ràng về việc chó mèo vật nuôi là vật chủ trung gian truyền bệnh COVID-19 cho người.
Song đã có những công bố xét nghiệm này thấy SARS-CoV-2 trong chó mèo và nguy cơ lây lan theo cơ thể qua đường hô hấp của vật nuôi là thấp.
Tuy nhiên, người mắc Covid 19 ôm ấp, vuốt ve, chăm sóc chó mèo.
Khi đó người nhiễm có thể ho, hắt hơi, lây dính nước bọt mang virus SARS-CoV-2 lên lông da của vật nuôi.
Từ đó người không mắc bệnh ôm ấp chó mèo thì có thể lây dính virus lên tay, đưa lên mũi, miệng và lây nhiễm covid mười chín.
Hoặc lông chó mèo mang virus có thể lây dính đến các đồ vật khác và có nguy cơ lây sang người khác.
Virus SARS-CoV-2 có thể không sống trong cơ thể vật nuôi hay đường hô hấp của vật nuôi.
Nhưng tồn tại trên bề mặt da lông của vật nuôi và có thể lây sang người tiếp xúc gần.
Thưa quý vị, từ ngày mai.
Ngày 1 tháng 9, học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông của tp hcm.
Sẽ là những học sinh đầu tiên bước vào năm học mới trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Với hình thức là học trực tuyến.
Học sinh sẽ bắt đầu học trực tuyến với hoạt động tổ chức lớp và củng cố kiến thức.
Chương trình học kỳ 1 sẽ chính thức bắt đầu vào ngày 6 tháng 9.
Nhằm hướng dẫn cụ thể cho các trường trung học trong việc dạy học, kiểm tra đánh giá trực tuyến thuận lợi.
Trong bối cảnh không thể đến trường, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Các trường cần thực hiện nghiêm túc, linh hoạt sáng tạo chương trình, kế hoạch giáo dục.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động giáo dục, xây dựng bổ sung điều chỉnh quy chế kiểm tra.
Đánh giá học sinh phù hợp với việc dạy học trực tuyến và trực tiếp.
Cùng với đó, để học sinh trở lại học tập trực tiếp tại trường vào học kỳ 2.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đã đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức tiêm vaccine.
Cho hơn 642 học sinh từ 12 đến 18 tuổi.
Việc tiêm vaccine cần tổ chức trước khi kết thúc học kỳ 1.
Để học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp vào học kỳ 2.
Việc này nhằm đảm bảo tốt nhất công tác giáo dục toàn diện, đáp ứng mục đích yêu cầu.
Và nội dung chương trình năm học, đặc biệt đối với học sinh khó khăn về cơ sở vật chất.
Hoặc không có người thân hỗ trợ trong khi học tập trực tuyến.
Đồng thời việc tiêm vaccine cho học sinh từ 12 đến 18 tuổi cũng nhằm đảm bảo cho học sinh thành phố.
Được an toàn, an tâm, tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ học tập rèn luyện, giữ vững chất lượng giáo dục.
Trong sáng nay 31 tháng 8, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt tổ chức xét nghiệm Covid-19.
Miễn phí cho đội ngũ shipper, đồng thời ứng dụng công nghệ để quản lý hoạt động của những người này.
Với kỳ vọng sẽ giải quyết được bài toán phân phối hàng hóa nhu yếu phẩm đến tận tay người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Tại điểm lấy mẫu thuộc địa bàn phường 7 quận Gò Vấp, tp hcm, đội ngũ nhân viên giao hàng.
Của các hãng công nghệ có mặt từ rất sớm để khai báo xét nghiệm nhanh với covid mười chín.
Theo yêu cầu của chính quyền thành phố thì đội ngũ này được hoạt động.
Tuy nhiên phải đáp ứng yêu cầu là tiêm ít nhất một mũi vaccine và phải xét nghiệm hàng ngày.
tại điểm lấy mẫu thuộc địa bàn phường bảy quận gò vấp tp hcm đội ngũ nhân tiên giao hàng
Theo đó, công tác lấy mẫu xét nghiệm sẽ được các địa phương thực hiện vào buổi sáng mỗi ngày, bao gồm cả cho shipper hoạt động trên địa bàn cố định và những shipper di chuyển lưu động.
Cần giấy chứng nhận âm tính. Với nhân lực hiện tại thì mỗi điểm có thể lấy mẫu cho khoảng 1.000 người một ngày. Nếu mà phát hiện thì mình sẽ cho cách ly người đó riêng ra và gọi trung tâm y tế xuống để giải quyết, có hướng xử lý. Còn cái mẫu này là test nhanh, nếu mà dương tính thì mình sẽ test lại bằng PCR để cho chắc chắn. Xét nghiệm cho các đội ngũ shipper trên địa bàn của quận cũng như những shipper mà có nhu cầu đang đi ngang qua khu vực này mà.
Xét nghiệm, phường vẫn phải tổ chức xét nghiệm cho các đội ngũ này. Tại các chốt kiểm soát, lực lượng chức năng cũng sẽ kiểm soát kỹ giấy xét nghiệm âm tính và giấy phép hoạt động của đội ngũ shipper.
Đồng thời tuyên truyền cho cả người giao và nhận hàng đảm bảo khoảng cách an toàn trong phòng chống dịch.
Để mà đảm bảo cái việc cung cấp lương thực thực phẩm cho bà con ở các khu cách ly và đặc biệt ở địa bàn quận Gò Vấp.
Thì ban chỉ huy công an quận đã triển khai và chỉ đạo.
Đến tất cả các chốt ở phường về cái việc hướng dẫn của PC08 trong cái văn bản 693.
Về việc hướng dẫn tra cứu thông tin của các shipper và địa bàn hoạt động.
Cũng như các doanh nghiệp shipper mà được đăng ký ở Sở Công Thương.
Để từ đó là kiểm soát được lực lượng shipper khi đi ra đường làm việc.
Đảm bảo được cái việc chính xác thông tin cá nhân của từng người.
Để tránh đi cái việc mà người ta lợi dụng mặc bộ đồ shipper để đi hoạt động trên địa bàn.
Trong trường hợp không được phép.
Như vậy, việc cho phép đội ngũ shipper hoạt động trở lại với các điều kiện an toàn về phòng chống dịch.
Đã giải được bài toán về việc thiếu lực lượng cung ứng hàng hóa cho người dân.
Để tất cả yên tâm phòng chống dịch trong thời gian nước rút này.
Đồng thời tạo việc làm cho không ít lao động.
Tiếp theo sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác tại các tỉnh thành phía Nam.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã xét xử và tuyên phạt 12 tháng tù.
Đối với bị cáo Lê Kim Luân, sinh năm 1900.
Trú khu phố Phú Trường, thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đây là đối tượng có hành vi chống đối và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Vụ án được xét xử theo thủ tục rút gọn.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian thành phố Phan Thiết thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch Covid 19.
Lê Kim Luân đi chốt kiểm soát dịch Covid 19. Khi có hiệu lệnh dừng xe kiểm tra giấy tờ.
Đã không chấp hành hiệu lệnh, còn điều khiển xe tông thẳng vào lực lượng chức năng.
Và dùng nón bảo hiểm tấn công, đánh vào đầu và mặt gây thương tích cho một cán bộ công an.
Do đó cần phải xử lý hình sự để răng đe giáo dục và phòng ngừa tội phạm chung.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
vừa bắt giữ ba đối tượng nhập cảnh trái phép tại khu vực cột móc hai trăm sáu mươi mười một
Thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, cách đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 20 mét.
Là Nguyễn Văn Ổi 38 tuổi, Nguyễn Thị Huỳnh Lợi 41 tuổi và Nguyễn Tấn Đạt 13 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Vĩnh Hội Đông, nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Hiện đồn biên phòng này đã lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời giao các đối tượng cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Mười người ở phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị cơ quan chức năng đề nghị xứ phạt hành chính.
Số tiền 150 triệu đồng về hành vi tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội.
Nhóm người này ăn nhậu tại nhà ông Hà Quốc Khởi ở khóm 12 phường Láng Tròn.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vi phạm và mời các đối tượng về trụ sở công an phường làm việc.
Do không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người nơi công cộng.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sáng nay tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an kiểm tra điều kiện qua chốt đối với xe ô tô tải luồng xanh biển kiểm soát 66C1.
Khi phát hiện trên xe chở 654 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Qua làm việc, lái xe Khúc Văn Thanh khai nhận số thuốc lá trên chở thuê từ thành phố Hồng Ngự đến Bình Dương.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho công an thành phố Cao Lãnh để xử lý theo quy định.
Chiều ngày 30 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền Phương đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Long An.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Long An đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an về công tác phòng chống dịch trong thời gian qua.
Theo đó, Công an tỉnh Long An đã bố trí gần 2.400 cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Tổ chốt từ cấp tỉnh, xã, huyện.
Trong đó có 388 cán bộ chiến sĩ được Bộ Công an tăng cường, đảm bảo trực tại các chốt kiểm soát nhằm thực hiện nghiêm chỉ thị 16 trên toàn tỉnh.
Sắp tới, tỉnh Long An sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 đến hết ngày 13 tháng 9 tại một số vùng cam, đỏ.
Đối với vùng xanh, tỉnh sẽ triển khai chỉ thị 16 thêm một tuần nữa đến ngày 6 tháng 9.
Theo báo cáo, tỉnh Long An hiện đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Tỉnh cũng đánh giá cao công tác phòng chống dịch của lực lượng công an, đảm bảo mục tiêu kép về an ninh trật tự.
Đồng thời thực hiện tốt công tác sàng lọc và kiểm soát dịch.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, Công an tỉnh Long An phải nghiên cứu kỹ kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về nội dung tham gia phòng chống dịch bệnh của lực lượng công an nhân dân, phương án đảm bảo an ninh trật tự hiện nay và thời gian tới.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm ngặt với tinh thần mỗi phường xã là một pháo đài, công an tỉnh Long An phải có kế hoạch cụ thể.
Đồng thời đề nghị ban giám đốc công an tỉnh Long An phải nắm chắc tình hình tại địa phương.
Trực tiếp có mặt chỉ đạo tại 188 xã trên địa bàn, kiểm tra các hoạt động phòng chống dịch, quan tâm.
Động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ ngày đêm vất vả tại địa bàn.
Theo nhận định của Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng, hiện vẫn còn không ít sơ hở trong tổ chức thực hiện giãn cách xã hội.
Do đó, nguy cơ lây lan dịch COVID-19 tại Hà Nội vẫn rất lớn, phải triệt để khắc phục sơ hở.
Tập trung chặn dịch từ gốc mới có thể đưa Hà Nội về trạng thái an toàn.
Chính vì vậy mà từ ngày 29 tháng 8, Công an Hà Nội tiếp tục thành lập thêm 6 tổ tuần tra kiểm soát cơ động mạnh.
Nâng tổng số lên 12 tổ, hoạt động quyết liệt trên các tuyến đường, tuyến phố trọng điểm của thành phố.
Hà Nội trong giờ cao điểm buổi sáng. Theo ghi nhận thì lượng người và phương tiện tham gia giao thông vẫn khá đông.
Vâng, theo nhận định của Bí thư Thành ủy Hà Nội thì số lượng người dân ra đường vẫn còn đông.
Và do vậy thì các lực lượng chức năng cần phải tiếp tục siết chặt việc người dân ra đường mà không có lý do.
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận tại một chốt kiểm soát hôm nay thì hầu hết người dân đều trình được giấy đi đường.
Tuy nhiên, giấy đi đường có thực sự là đúng quy định hay không thì lại phát sinh những bất cập trong việc kiểm tra giấy tờ này.
Tài xế một công ty xuất nhập khẩu trình giấy đi đường khi qua chốt tại địa bàn phường Kim Giang, Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo quy định, sau khi kiểm tra giấy đi đường cùng thẻ căn cước của tài xế.
Thì người và xe sẽ được tiếp tục lưu thông.
Thế nhưng một thành viên tổ công tác qua một cuộc điện thoại gọi đến Ủy ban nhân dân phường nơi đăng ký địa chỉ của công ty này.
Thì đã phát hiện giấy đi đường do công ty tự cấp mà chưa hề đăng ký với Ủy ban nhân dân phường.
Trên thực tế thì không phải trường hợp nào tổ công tác cũng có thể kiểm tra thông tin như thế này.
Trong quá trình kiểm tra thì tổ công tác cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Theo yêu cầu của thành phố thì chúng tôi cũng chỉ được phép là kiểm tra về thẻ căn cước và giấy đường của người dân thôi.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng không thể nắm được là các đơn vị cơ sở doanh nghiệp đấy là đã đăng ký với ủy ban xã phường thị trấn chưa.
Và để check lại cái thông tin với các cơ sở doanh nghiệp đó thì rất là khó khăn cho cái tổ công tác.
Và cái thời gian để check đấy thì rất là lâu.
Như vậy là nó cũng không đảm bảo cho cái việc lưu thông của người dân.
Tôi cũng đề nghị là các cơ quan doanh nghiệp trong việc cấp giấy đi đường cho nhân viên công ty của mình.
Viên chức thì phải siết chặt vào cái việc là cấp giấy đi đường.
Đấy, để tránh cái việc là các nhân viên có giấy đi đường nhiều đi ra ngoài đường rất là nhiều.
Song song với hoạt động của 12 tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt, công an các quận huyện thị xã đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Các cấp ra soát, siết chặt các chốt kiểm soát tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm, các khu trung cư, khu đô thị, các chốt cửa ngõ ra vào thủ đô.
Tại địa bàn phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, các đường ngõ nhỏ, đường nhánh đều được chặn cứng, không cho phép các phương tiện là mô tô, xe gắn máy, xe ô tô lưu thông qua đây.
Các phương tiện này buộc phải lưu thông trên các tuyến đường trục chính và sẽ có các chốt do lực lượng công an làm chủ công kiểm soát chặt chẽ.
Thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Chính phủ và chỉ thị 17 của thành phố Hà Nội thì về cơ bản là phường Tứ Liên đã kiểm soát chặt người ra người vào.
Hiện nay thì trên địa bàn phường Tứ Liên là có gồm 4 chốt đỏ và 18 chốt xanh.
Các chốt đỏ thì là gồm các lực lượng công an, dân quân tự vệ, bảo vệ dân phố.
Còn các chốt xanh thì giao cho các đơn vị bảo vệ dân phố.
Ngoài ra còn có lực lượng tuần tra đi tuần đảm bảo và vòng quanh địa bàn để xử lý các trường hợp vi phạm.
Về cơ bản thì chúng tôi vẫn tiếp tục thực hiện siết chặt việc người dân ra ngoài và xử lý nghiêm các trường hợp là người dân ra ngoài không có lý do chính đáng, kiên quyết xử lý.
Cái ý thức của người dân, một số người dân rất kém mà cũng được anh em nhắc nhở.
Lại còn có những cái người mà có những các cái biểu hiện phản ứng.
Thì mong tất cả có những các cái thông tin đại chúng truyền tin cho đến những cái người mà không tự giác, giúp đỡ lực lượng và giúp đỡ nhà nước để tất cả đẩy lùi được dịch bệnh.
Hà Nội đang thực hiện kiểm soát một cách quyết liệt và bằng mọi giải pháp để giảm số người ra đường, đảm bảo yêu cầu.

Như vậy, các lực lượng chức năng đã áp dụng mọi giải pháp và sự thành công lúc này phụ thuộc rất nhiều vào sự ủng hộ qua ý thức chấp hành của mỗi người dân.
Tối ngày 30 tháng 8, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa thông báo tạm ngừng tiếp nhận cấp giấy nhận diện có mã QR cho các xe vận tải hàng hóa, xe chở công nhân chuyên.
Chuyên gia. Việc dừng cấp giấy nhận diện có mã QR.
Sẽ áp dụng cho phương tiện vận tải hàng hóa, vận chuyển công nhân, chuyên gia thông qua các đơn vị đầu mối.
Các đơn vị chủ phương tiện vận tải hàng hóa thực hiện việc đăng ký sử dụng giấy nhận diện có mã QR thông qua địa chỉ https://vantải.grvn.gov.vn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc đăng ký để nhận giấy nhận diện này được thực hiện tự động, các sở giao thông vận tải không phê duyệt như trước đây.
Đối với các xe chở công nhân, chuyên gia, doanh nghiệp không được cấp mã QR, phải có một người ngồi trên xe có giấy đi đường theo quy định.
Người ngồi trên xe phải có giấy tờ chứng minh cùng cơ quan, công ty, doanh nghiệp.
Người điều khiển phương tiện và người đi cùng trên phương tiện phải thực hiện khai báo y tế qua địa chỉ https://sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Trước khi tham gia giao thông, phòng ngừa ùn tắc giao thông, góp phần phòng chống dịch COVID-19 có hiệu quả.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân ở các địa phương đang là tâm dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khai trương mô hình gian hàng không đồng để phát miễn phí nhu yếu phẩm cho bà con nơi đây.
Mô hình gian hàng không đồng đi vào hoạt động từ kinh phí do cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai và các mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm đóng góp, mua sắm lương thực, thực phẩm thiết yếu cho hộ gia đình đang gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Hoạt động này nhằm chung tay chia sẻ với cấp ủy chính quyền địa phương trong việc chăm lo ổn định đời sống nhân dân.
Thắt chặt thêm tình đoàn kết quân dân, phát huy truyền thống tốt đẹp vì nhân dân phục vụ của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Công an tỉnh tổ chức cái gian hàng không đồng để một phần là gì?
Đầu phần là thực hiện công tác an sinh xã hội, vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa đảm bảo an sinh xã hội.
Để cho một phần giúp cho bà con đồng bào vượt qua cái khó khăn mà hôm nay là chúng tôi sẽ xuất 500 cái phần quà.
Đến cho 5 cái địa bàn mà là tâm dịch.
Ngay sau lễ khai trương nhanh gọn, Công an tỉnh đã vận chuyển 500 phần quà trị giá 250 triệu đồng.
Gồm gạo, thịt lợn, rau củ quả, mì tôm và một số gia vị cần thiết đến 5 địa phương có dịch bệnh diễn biến phức tạp nhất trong tỉnh.
Là xã Gia Tân 1 huyện Thống Nhất, xã Thạnh Phú huyện Vĩnh Cửu, xã Bắc Sơn huyện Trảng Bom.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa và thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Số quà trên sẽ được trao cho công an và chính quyền sở tại để trao tận tay người lao động, công nhân xa quê đang gặp khó khăn.
Đối tượng yếu thế, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Gia đình thì khó khăn, có hai cha con, thì con thì đi làm công ty, kẹt ở công ty, không về được.
Cảnh khó khăn đó.
Nhờ mấy chú công an đồ cho quà và rất cảm ơn nhiều.
Ông Đỗ Mạnh Tuấn, xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất là một trong các hộ gia đình đầu tiên được nhận quà.
Từ gian hàng không đồng của.
Công an tỉnh cũng phấn khởi cho biết.
Một miếng khi đói thì bằng một gói khi no.
Sự giúp đỡ dù lớn dù nhỏ trong cái lúc này thật là đáng quý và đáng trân trọng.
Ngay ngày hôm sau, Công an tỉnh Đồng Nai cũng tiếp tục tổ chức trao 500 phần quà cho người dân gặp khó khăn.
Tại các huyện trên và thành phố Biên Hòa, mỗi nơi 100 phần.
Công an tỉnh Đồng Nai sẽ duy trì gian hàng không đồng đến hết tháng 9 để chung tay cùng chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể giúp đỡ người dân như người thân của mình vượt qua khó khăn.
Các điểm này đều bán thực phẩm tươi sống, chế biến mặt hàng hàng hóa thiết yếu.
Theo hình thức đặt hàng qua điện thoại, trang web, qua các ứng dụng Zalo, Apps, kênh Gojek, Now.
Ngày 30 tháng 8, Sở Công Thương Hà Nội đã thông tin danh sách các đơn vị điểm bán hàng hóa thiết yếu trên địa bàn.
Có triển khai hình thức bán hàng trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của sở tại địa chỉ website http://congthuonghanoi.hanoi.gov.vn.
Theo đó, có 600 điểm bán hàng hóa thiết yếu, gồm 565 điểm bán hàng đặt tại các quận huyện của thành phố.
Và 35 siêu thị, hệ thống phân phối, sàn thương mại điện tử nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân thủ đô.
Cũng theo Sở Công Thương Hà Nội cho biết, ngoài một số thực phẩm mà địa phương chủ động được nguồn cung như thịt lợn, thịt gà, trứng gia cầm.
Vẫn còn khá nhiều mặt hàng khác phải phụ thuộc vào các tỉnh, thành phố khác hoặc nhập khẩu từ nước ngoài.
Do đó, thành phố đã kết nối với các tỉnh, thành phố cung cấp hàng hóa cho Hà Nội qua các kênh phân phối.
Nhằm cân đối cung cầu, đảm bảo đủ nhu cầu phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Tổng cục Thống kê cho biết, dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp đã ảnh hưởng nặng nề đến hoạt động thương mại, vận tải và du lịch.
Trong tháng 8, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng giảm 10,5% so với tháng trước.
Và giảm 33,7 so với cùng kỳ năm trước.
Cùng với đó, vận tải hành khách ước tính đạt 60,7 triệu lượt khách vận chuyển, giảm 75,9% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó, vận tải hàng hóa ước tính đạt hơn 91 triệu tấn hàng hóa vận chuyển, giảm 39.
Khách quốc tế đến Việt Nam ước tính đạt 9.300 lượt khách, giảm 43% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 8 tháng đầu năm 2021, tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng giảm 4,7 so với cùng kỳ năm trước.
Nếu loại trừ yếu tố giá giảm 6,2%, vận tải hành khách giảm 18,8%, vận tải hàng hóa giảm 3,5%.
Khách quốc tế đến Việt Nam ước tính đạt 105.000 lượt người, giảm 97,2% so với cùng kỳ năm trước.
Công an tp Huế vừa tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp Huế ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 20 triệu đồng.
Đối với ông Lê Hữu Hiền, sinh năm 1961.
Chủ quán karaoke Family có hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 20 tháng 8 năm 2021.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đội cảnh sát quản lý hành chính công an tp Huế phát hiện.
Tại quán karaoke Family, địa chỉ 152 đường Bùi Thị Xuân, phường Đúc, tp Huế, do ông Lê Hữu Hiền làm chủ.
Đang hoạt động kinh doanh trong khi trên địa bàn đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng công an tp Huế phát hiện có hai phòng gồm 15 khách đang mở nhạc.
Hát karaoke và nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 10 trên 15 khách dương tính với ma túy.
Đơn vị đã tiến hành lập biên bản để xử lý nghiêm các đối tượng này.
Đối với ông Lê Hữu Hiền, ngoài xử lý hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ nơi công cộng.
Công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý thêm ông Hiền về hành vi hoạt động kinh doanh.
Để các đối tượng lợi dụng sử dụng chất ma túy.
Thưa quý vị, vay tiền trực tuyến thực chất là một ứng dụng cho vay tín chấp.
Để người vay tiền, người vay chỉ.
Cần tải ứng dụng trên mạng về điện thoại, máy tính.
Sau đó sử dụng cung cấp hình ảnh chứng minh nhân dân hoặc sổ hộ khẩu, số điện thoại của mình.
Hiện nay các hoạt động cho vay này mang tính rủi ro khá cao.
Đồng thời đã và đang phát sinh nhiều hệ lụy như lợi dụng tín dụng đen.
Đòi nợ thuê, lừa đảo chiếm đoạt tài sản gây bức xúc trong xã hội.
Vì cần tiền, người phụ nữ này đã thực hiện khoản vay 5 triệu đồng từ một ứng dụng trên mạng.
Trả được khoản vay này.
Chị lại được duyệt cho vay khoản khác với số tiền nhiều hơn.
Với lãi suất cao, chị đã mất khả năng chi trả.
Rơi vào vòng xoáy vay tiền hết ứng dụng này đến ứng dụng khác.
trong một diễn biến tương tự

Chị H cũng đã lên mạng tìm kiếm các.

thì không ít người đang gặp khó khăn về kinh tế
cần tiền đột xuất đã tìm đến các kênh vay vốn nhanh

Trong bối cảnh dịch bệnh Covid 19 như hiện nay.
Thì không ít người đang gặp khó khăn về kinh tế.
Cần tiền đột xuất đã tìm đến các kênh vay vốn nhanh.
Trong đó có vay tiền qua các ứng dụng.
Thông thường, lãi suất phổ biến cho vay qua ứng dụng.
Được quảng cáo dao động quanh mức 16%.
Một năm. Tuy nhiên, đây chỉ là cái bẫy để thu hút sự quan tâm của những người có nhu cầu.
Bởi trên thực tế sẽ phát sinh nhiều loại phí tư vấn, phí dịch vụ được tính gộp vào các khoản lãi phải trả.
Do các đối tượng tính rất nhiều loại phí vào, tổng cộng lãi suất có thể lên tới 300 đến 500% một năm.
Vượt quá khả năng chi trả của nhiều người.
Cần phải xây dựng nhanh chóng các quy định pháp luật và trong quá trình xây dựng thì rõ ràng là chúng ta.
Phải có cái việc là cho phép một số các cái công ty gọi là công ty fintech ấy, là công ty tài chính về tài chính công nghệ ấy.
Được phép thử nghiệm hoạt động và trong cái quá trình thử nghiệm hoạt động như thế thì chúng ta sẽ dần dần sẽ xây dựng được hành lang pháp lý.
Và bên cạnh đó chúng ta cũng học hỏi các kinh nghiệm của các quốc gia phát triển về cái mô hình này trên thế giới.
Họ xây dựng khung pháp lý thế nào để chúng ta sớm ban hành.
Nhà nước phải kích thích cái bộ phận vay ngân hàng ấy.
Là vay chân chính. Hiện nay mấy ngân hàng đang giảm, đua nhau giảm 0,5 đến 1% đối với lãi vay đấy, cho vay các cái khoản đấy. Đấy.
Nhưng mà vay tiêu dùng thì nó có khác một chút, vì số lượng cái trị giá nó nhỏ và nó nhanh, thì cái này cũng phải chú ý.
Chứ còn vay của tư nhân mà theo tôi chuyên gia có lời khuyên là không nên, bởi vì có thể lãi suất thấp.
Có thể rất nhanh là đưa tiền đến anh, nhưng mà rồi anh chậm trả nó tính rất ghê, rồi lãi suất cao.
Tất cả cái đó là chúng ta không nên làm.
Hiện có nhiều ứng dụng cho vay tiền biến tướng, kéo theo nhiều hệ lụy khôn lường, ảnh hưởng đến an ninh trật tự của xã hội.
Để phân biệt, người dùng cần tìm hiểu kỹ thông tin điều khoản, dịch vụ, các quy định về lãi, phí, hạn mức trả nợ.
Và khi đã lỡ vay tiền với lãi suất cao nên trình báo đến cơ quan chức năng để được hướng dẫn biện pháp giải quyết kịp thời.
Tránh bị lún sâu vào vòng xoáy của tín dụng đen.
Mới đây, đội biên phòng Nhơn Hưng, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng Vĩnh Ngươn và phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ đội biên phòng tỉnh phát hiện một vụ vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới, thu giữ gần 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 8, tổ công tác phòng chống covid mười chín đồn biên phòng Nhơn Hưng phát hiện một nhóm người ở phía kia.
Bên kia biên giới.
Đang vận chuyển các bao hàng hóa nghi là nhập lậu về đi về hướng Việt Nam.
Ngay sau đó tổ công tác ra hiệu lệnh yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa chạy về bên kia biên giới.
Tiến hành kiểm tra khu vực trên, tổ công tác phát hiện thu giữ nhiều bao tải.
Bên trong có chứa 3.850 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho đồn biên phòng Nhơn Hưng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Một vụ cháy lớn tại kho chứa hạt điều của xưởng sản xuất điều Long Thịnh, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Thiêu dụi nhiều khối lượng hạt điều trong kho, ước tính thiệt hại nặng nề.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 8.
Người dân địa phương phát hiện ngọn lửa bất ngờ phát ra từ kho chứa hạt điều của xưởng sản xuất điều Long Thịnh.
Chỉ trong vài phút, ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ kho xưởng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an.
Tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường khống chế ngọn lửa. Này đâu có gì đâu.
Tại hiện trường, do điểm xuất phát là nơi chứa nhiều vật dụng dễ bắt lửa, các hạt điều chứa nhiều dầu nên rất nhanh cháy. Không được cái shop của nó là cháy.
nguyên nhân vụ việc cũng như thiệt hại về tài sản đang được cơ quan chức năng điều tra thống kê làm rõ